Ngày 1 tháng 11 tại Hà Nội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi làm việc với Thanh tra Chính phủ.
Tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc ghi nhận những thành tích ngành thanh tra đạt được trong 72 năm xây dựng và trưởng thành.
Đồng thời cho rằng cơ quan thanh tra còn là niềm tin của nhân dân, nhất là trong bối cảnh Việt Nam đang đẩy mạnh công tác phòng chống tham nhũng, xây dựng bộ máy liêm chính.
Bên cạnh đó, Thủ tướng cho rằng Thanh tra Chính phủ còn tồn tại một số hạn chế cần khắc phục trong thời gian tới.
Về công tác thanh tra, Thủ tướng nhấn mạnh tinh thần minh bạch, khách quan, vô tư, thực hiện đúng quy chế làm việc của ngành.
Có cơ chế kiểm tra, giám sát hiệu quả hoạt động của các đoàn thanh tra.
Kết luận thanh tra phải sát, đúng, chặt chẽ, bảo đảm về thời hạn nhằm không gây ảnh hưởng đến hoạt động sản xuất, kinh doanh.
Qua thanh tra đề xuất, kiến nghị xử lý nghiêm túc.
Ngoài xử lý về tiền, tài sản, cần theo dõi, đôn đốc, kiểm tra việc xem xét trách nhiệm của tổ chức, cá nhân có liên quan việc sửa đổi cơ chế chính sách.
Về công tác phòng chống tham nhũng, Thủ tướng đề nghị ngành thanh tra tăng cường tham mưu chủ trương, chính sách qua thanh tra phát hiện bất hợp lý.
Ngành thanh tra tiếp tục tập trung vào một số lĩnh vực dễ xảy ra tham nhũng như xây dựng cơ bản, đất đai, công tác cán bộ.